thể hiện rõ chủ trương đa dọng hóa nguồn lực với phương châm nhà nước doanh nghiệp và nhân dân cùng làm
Trưởng Ban Cứu trợ Trung ương đã tiếp nhận ủng hộ đồng bào bị thiệt hại do lũ lụt trong những ngày vừa qua từ Đài Tiếng Nói Việt Nam và Bộ Xây dựng với tổng số tiền là hơn 800 triệu đồng. Do ảnh hưởng của bão và áp thấp nhiệt đới, những ngày qua, các tỉnh miền núi Sơn La, Yên Bái, Hòa Bình, Thanh Hóa đã bị sạt lở đất nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Nhằm chia sẻ khó khăn với người dân, với tinh thần lá lành đùm lá rách, Đài Tiếng Nói Việt Nam đã ủng hộ 502 triệu đồng.
Cán bộ công nhân viên chức Bộ Xây dựng ủng hộ 300 triệu đồng để các địa phương khắc phục thiệt hại.
Thay mặt Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trần Thanh Mẫn cảm ơn sự ủng hộ của các cơ quan ban ngành đã cùng với cả nước chung tay chia sẻ với người dân bị thiệt hại do mưa lũ.
Đồng chí hứa sẽ quản lý quỹ cứu trợ thật hiệu quả, bảo đảm số tiền được cứu trợ ủng hộ sẽ đến đúng tay người bị thiệt hại.
Trong phần tin quốc tế, EU kêu gọi Quốc hội Mỹ bảo vệ thỏa thuận hạt nhân Iran.
Anh và Ireland ứng phó với siêu bão mạnh nhất trong nửa thế kỷ.
Thưa quý vị, hôm nay các ngoại trưởng Liên minh châu Âu EU đã hối thúc Quốc hội Mỹ bảo vệ thỏa thuận hạt nhân lịch sử mà Iran đã đạt được với nhóm P5.
Trong khi đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cũng đã chỉ trích cách tiếp cận mới của chính phủ Mỹ đối với chương trình hạt nhân của Tehran.
Trước thềm hội nghị tại Luxembourg, một quan chức cấp cao EU khẳng định các ngoại trưởng sẽ bày tỏ sự ủng hộ tuyệt đối của họ đối với việc tiếp tục thực thi thỏa thuận hạt nhân Iran.
Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian kêu gọi Quốc hội Mỹ không nên nghi ngờ thêm thỏa thuận này.
Người đồng cấp Hà Lan Bert Koenders bày tỏ hy vọng Quốc hội Mỹ sẽ nhận ra vai trò của thỏa thuận đối với an ninh thế giới và có quyết định đúng đắn.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Bỉ Didier Reynders quan ngại việc rút khỏi thỏa thuận sẽ hủy hoại lòng tin vào các cuộc đàm phán tương lai về chương trình hạt nhân của Triều Tiên.
Trong khi đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã gọi chiến lược mới của Tổng thống Donald Trump là một chiến lược tồi.
Ông Macron cũng cho biết đã thuyết phục Tổng thống Donald Trump không phá vỡ kế hoạch hành động chung toàn diện giữa Iran với nhóm.
P5+1. Anh và Ireland đang chuẩn bị ứng phó với mọi tình huống xấu nhất sau khi siêu bão.
Ophelia dự kiến sẽ đổ bộ vào hai quốc gia này trong ngày hôm nay.
Theo các báo cáo, bão Ophelia đã mạnh lên cấp 3 trong thang đo 5 cấp bão khi càn quét qua quần đảo Azores của Bồ Đào Nha với sức gió khoảng hơn 100 km một giờ.
Ophelia được đánh giá có sức mạnh ngang tầm với cơn bão Đại bàng đã từng đổ bộ vào Anh cách đây 30 năm, gây thiệt hại khoảng 1 tỷ bảng Anh và khiến 18 người thiệt mạng.
Hiện Ireland đã ban hành báo động đỏ, mức báo động cao nhất trước dự báo đây sẽ là siêu bão mạnh nhất đổ bộ vào nước này.
Trong vòng 60 năm trở lại đây, mùa bão Đại Tây Dương năm nay đã sản sinh ra 15 cơn bão, nhiều nhất kể từ cuối thế kỷ.
Mới đây, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tuyên bố những người nhập cư bất hợp pháp phạm tội tại nước này sẽ phải đối mặt với nguy cơ bị trục xuất.
Tổng thống Pháp Macron nhận định hiện nay giới chức Pháp chưa thực hiện đầy đủ các bước đi cần thiết để ngăn chặn những nguy cơ an ninh.
Ông khẳng định chính phủ Pháp hoàn toàn có thể thực hiện những biện pháp mạnh tay và trục xuất bất kỳ người nhập cư bất hợp pháp nào.
Nếu như họ phạm tội kể cả khi không ban hành luật mới liên quan.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh dư luận Pháp đang phẫn nộ vì vụ Ahmed Anachi, một người đàn ông Tunisia 29 tuổi, đâm chết hai phụ nữ tại Marseille ngày 1 tháng 10.
Điều đáng nói là đối tượng này chỉ một ngày trước mới được thả ra sau khi bị tạm giam vì tội trộm cắp tại phía đông Lyon, đồng thời cũng là người có vấn đề về rượu và ma túy.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.